Bị số thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản. Từ tháng 10 năm 2011 đến tháng 7 năm 2012, các bị can trên với danh nghĩa là giám đốc hai chi nhánh công ty cổ phần đào tạo mua bán trực tuyến MB24 tại tỉnh Đắk Lắk.
Đã sử dụng mạng máy tính, mạng internet đưa ra thông tin gian dối là sàn giao dịch thương mại điện tử để mua bán kinh doanh gian hàng ảo trên mạng.
Bằng thủ đoạn trên, 4 bị can đã bán được 2.054 gian hàng ảo, thu và chuyển về cho công ty cổ phần đào tạo mua bán trực tuyến MB24 tại Hà Nội số tiền gần 11 tỷ đồng.
Sau đó được công ty này trích tiền hoa hồng cho 4 bị can, thụ hưởng số tiền hơn 3,2 tỷ đồng.